Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết cả nước tiếp tục chưa ghi nhận ca mắc COVID-19 mới từ ngày 16 tháng 4.
Và hiện 216 người đã khỏi bệnh trên tổng số 268 ca.
Bệnh nhân mới nhất là K268 ở Hà Giang, được công bố cách đây hơn 5 ngày.
Trong số những người nhiễm SARS-CoV-2, 160 người từ nước ngoài, chiếm 59.
Người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm 40.
Và đến nay, cả nước có tổng cộng 216 bệnh nhân mắc COVID-19.
Được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân còn lại đang được cách ly điều trị tại 9 cơ sở y tế.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 14 người.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2 là 7 người.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại cửa khẩu Triềng Khương, huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La.
Đoàn công tác công an tỉnh Sơn La đã tổ chức trao tặng vật tư y tế.
Cho công an các tỉnh Hủa Phăn, Luông Pha Băng, Bò Kẹo.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào để góp phần phòng chống dịch COVID-19.
Hiện vật trao tặng cho công an các tỉnh bạn bao gồm 3.000 khẩu trang vải.
Khẩu trang y tế, 150 chai nước rửa tay, 60 máy đo thân nhiệt.
Với tổng trị giá gần 200 triệu đồng.
Những vật tư y tế trên là món quà ý nghĩa, kịp thời động viên, chia sẻ.
Và giúp cán bộ chiến sĩ công an các tỉnh Hủa Phăn, Luông Pha Băng, Bò Kẹo.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trên trận tuyến phòng chống dịch bệnh, góp phần.
Quan trọng đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời thể hiện tình cảm gắn kết keo sơn bền chặt giữa Công an tỉnh Sơn La.
Và công an các tỉnh Bắc Lào.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Công an huyện đảo Lý Sơn.
Cũng đã có nhiều hoạt động nghĩa tình đối với người dân nghèo.
Tại khu vực chợ và cảng Lý Sơn phòng chống dịch COVID-19.
Tại đây, đoàn công tác đã phát hàng trăm tờ rơi tuyên truyền.
về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Tại cộng đồng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và trao tặng 1.000 khẩu trang y tế, 50 chai dung dịch rửa tay sát khuẩn.
Cho người dân tại chợ Tạm huyện và bến cảng Lý Sơn.
Ngoài ra, đoàn đã trao tận tay 30 xuất quà đến các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bị ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19 với số tiền trên 20 triệu đồng.
Việc trao tặng vật tư y tế phòng chống dịch bệnh của Công an huyện Lý Sơn.
Vô cùng ý nghĩa trong thời điểm này.
Như vậy là liên tiếp những ngày qua.
Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Tuy nhiên thì không vì thế mà chúng ta được phép chủ quan lơ là.
Khi tình hình dịch bệnh vẫn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Tại các cơ sở trại tạm giam, tạm giữ trên toàn quốc.
Đã và đang áp dụng đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Ở mức độ cao nhất với mục tiêu không để dịch xâm nhập vào trong các cơ sở này.
Phản ánh tại trại tạm giam Công an tỉnh Yên Bái.
Định kỳ một tuần một lần, các cán bộ y tế lại tiến hành.
Phun thuốc khử trùng toàn bộ khu vực trại tạm giam Công an tỉnh Yên Bái.
Với trên 200 phạm nhân đang giam giữ cải tạo tập trung tại đây.
Nên trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch covid mười.
Trại tạm giam công an tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Để giảm thiểu đến mức thấp nhất sự lây lan của dịch bệnh.
Tuyên truyền cho toàn thể cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Cũng như người bị tạm giữ tạm giam về tình hình dịch bệnh Covid.
Với nhiều hình thức tiến hành phun thuốc khử trùng toàn doanh trại.
Và chúng tôi tăng cường kiểm tra sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và người bị tạm giữ tạm giam.
Đặc biệt lưu ý những trường hợp có tiền sử về bệnh hô hấp.
Kiểm soát chặt chẽ cái việc vào đơn vị, phương tiện ra vào đơn vị và con người ra vào đơn vị.
Một trong những yếu tố tiên quyết được ban giám thị trại tạm giam công an tỉnh Yên Bái đặt ra.
Đó là phải cách ly tuyệt đối các nguồn có nguy cơ lây truyền dịch bệnh.
Do đó, đối với các phạm nhân mới nhập trại.
Thậm chí ngay cả các cán bộ chiến sĩ đi công tác.
Hay di chuyển ra ngoài địa bàn tỉnh trở về.
Đều phải được thăm khám và khai báo y tế trước khi vào trại tạm giam.
Việc thăm gặp phạm nhân thời điểm này cũng hoàn toàn bị cấm.
Đối với những trường hợp mà mới đến thì sẽ tiến hành cho khai báo y tế và kiểm tra thân nhiệt.
Sau kiểm tra y tế khi có nghi ngờ thì từ vùng dịch đi qua vùng dịch.
Hoặc từ vùng dịch đến thì tiến hành cách ly tại bệnh xá 14 ngày.
Sau đó mới chuyển đến khu giam giữ để tiến hành giam giữ.
Là nơi giam giữ nhiều phạm nhân thuộc các thành phần.
Lứa tuổi, trình độ nhận thức, dân tộc khác nhau.
Chính vì vậy, để công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 có hiệu quả.
Ban giám thị trại tạm giam Công an tỉnh Yên Bái cũng đã có nhiều biện pháp sáng tạo.
Hàng ngày chúng tôi đều được cán bộ đo nhiệt độ, rửa tay sát khuẩn.
Hướng dẫn dọn dẹp buồng giam sạch sẽ.
Mặc dù không được thăm gặp người nhà, có hơi buồn.
Nhưng đó là để phòng chống dịch bệnh.
Nên mọi người rất ủng hộ và yên tâm lao động cải tạo.
Trại tạm giam đã tiến hành ghi âm.
Các tiếng dân tộc Mông rồi tiếng Dao.
Để cho người bị tạm giữ tạm giam dễ hiểu.
Và để thực hiện tốt các biện pháp.
Trong công tác tự phòng chống.
Để không cho dịch bệnh xảy ra tại đơn vị.
Ngoài ra thì cán bộ quản giáo trực tiếp quản lý người bị tạm giữ, tạm giam phạm nhân.
Thì tổ chức các hoạt động giáo dục.
Rồi cho phạm nhân rồi phổ biến các tình hình về dịch bệnh.
Để cho người bị tạm giữ tạm giam phạm nhân chủ động các biện pháp phòng ngừa.
Để không để dịch bệnh xảy ra tại đơn vị.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Cùng với việc triển khai nhiều biện pháp sáng tạo.
Tập thể cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh Yên Bái.
Đang cùng với toàn lực lượng công an nhân dân.
Góp phần từng bước ngăn chặn, đẩy lùi và chiến thắng dịch bệnh COVID-19.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với Thái Xuân Hưng, 37 tuổi, ở xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Do phạm tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày năm tháng 4.
Thái Xuân Hưng điều khiển xe mô tô không đeo khẩu trang đi qua chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Của thị xã Tử Sơn.
Khi được lực lượng chức năng nhắc nhở giải thích.
Hưng không những không chấp hành việc đo thân nhiệt.
Mà ngang nhiên chống đối, xúc phạm tổ công tác.
Và dựng xe giữa làn đường không cho các xe khác đi qua.
Đã khiến cho giao thông ủn tắc nhiều giờ.
Hưng là đối tượng đã có một tiền án chưa được xóa án tích.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Thái Xuân Hưng 18 tháng tù giam.
Đây là bài học răn đe đối với những đối tượng ngông cuồng.
Chống đối coi thưởng pháp luật.
Đi ngược lại những nỗ lực cố gắng của toàn dân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngay sau khi bị công an huyện Minh Hóa kiểm tra phát hiện.
Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Quảng Bình.
Đã ra quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh karaoke.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Diện Hương.
Vì không chấp hành việc tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Và vi phạm quy định của chính phủ về kinh doanh dịch vụ karaoke, dịch vụ vũ trường.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 27 tháng 3.
Công an huyện Minh Hóa bất ngờ đột kích quán karaoke Diện Hương.
Bắt quả tang 10 đối tượng, 9 nam 1 nữ.
Đang có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhân tiệc sinh nhật của một đối tượng trong nhóm này.
Một nhóm thanh niên có hành vi vi phạm giao thông.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Triệu tập đến cơ quan công an làm việc.
Xử lý vi phạm hành chính.
Đồng thời yêu cầu cam kết thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Có 19 đối tượng lợi dụng đường xá vắng vẻ mùa dịch covid mười chín.
Tổ chức tụ tập đua xe lạng lách đánh võng.
Tại khu vực đồi Mã Thánh.
Vào những ngày đầu tháng 4.
Và đua xe trên đường vào hồ.
Tuyền Lâm, Đà Lạt.
Trong đó có ba đối tượng sử dụng ma túy.
Trong quá trình điều khiển phương tiện giao thông.
Cũng trong buổi làm việc này, các phụ huynh.
Người giám hộ của nhóm thanh niên trên.
Đã cam kết cam đoan giáo dục con em của mình.
Trong quá trình tham gia giao thông.
Và quản lý phương tiện.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi.